Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, từ vụ việc phát hiện 5 người có quốc tịch Trung Quốc không có các giấy tờ tùy thân.
Với tinh thần kiên quyết tấn công chấn áp tội phạm, sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng công an tỉnh Quảng Trị đã xác định.
Đây là một đường dây hoạt động đưa người xuất cảnh trái phép qua Lào với nhiều thủ đoạn tinh vi, từ đó lên phương án triệt phá thành công.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng đã làm rõ đối tượng chính trong đường dây là Trần Xuân Luận, trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Trần Xuân Luận cùng Trần Xuân Quân bị bắt quả tang khi đang điều khiển hai xe máy chở theo 5 người Trung Quốc.
Đáng chú ý, Quân chính là em ruột của Luận.
Trong quá trình đấu tranh chuyên án THL8, chúng tôi cũng gặp một số khó khăn.
Đặc biệt thứ nhất là đối tượng là có tổ chức và hoạt động.

vì thế đội là cái này cũng gây rất nhiều sự tâm kịp phạt của lực lượng
Cái thứ hai là các đối tượng là sử dụng là cái mạng xã hội, trong đó có Zalo rồi các cái hình thức khác để liên lạc với nhau.
Đặc biệt là sử dụng những cái sim không chính chủ làm chúng ta quá trình xác minh là gặp rất nhiều khó khăn.
Một cái việc nữa là trong quá trình khai thác đấu tranh với các loại đối tượng thì đối tượng ngoan cố và che giấu những cái hành vi phạm tội của mình.
Tiến hành đấu tranh với các đối tượng, ban chuyên án tiếp tục phát hiện và bắt giữ Hoàng Minh Trí khi đang điều khiển xe ô tô chở theo ba người quốc tịch Trung Quốc.
Và Phạm Xuân Điệp, đối tượng sẽ tiếp nhận những người Trung Quốc từ Luân.
Các đối tượng này khai nhận từ tháng 4 đến nay đã tổ chức đưa khoảng 100 người Trung Quốc xuất cảnh sang Lào trái phép.
Từ trước đến giờ thì em đưa khoảng độ 30 ba mấy chuyến là người Trung từ Việt Nam sang Lào là em hưởng lời là khoảng độ mười mấy 20 triệu gì đấy.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Trị sau đó đã ra quyết định khởi tố vụ án, tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trần Xuân Luận và Phạm Xuân Điệp.
Các đối tượng liên quan khác đang tiếp tục củng cố chứng cứ để xử lý theo quy định.
Việc kiên quyết đấu tranh xử lý nghiêm tội phạm.
Tổ chức môi giới đưa người xuất cảnh trái phép đã cho thấy sự nỗ lực của các đơn vị nghiệp vụ, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội khu vực biên giới.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Hoàng Công Anh quê tỉnh Hà Tĩnh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiến hành khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó, Công an tp Biên Hòa bắt quả tang Công Anh đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa, thu giữ một gói ma túy tổng hợp có trọng lượng 498 gram.
Qua đấu tranh, Công Anh khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng chưa rõ nhân thân tại tỉnh Bình Dương để mang về thành phố Biên Hòa tiêu thụ.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai điều tra theo thẩm quyền.
Còn với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và súng quân dụng, Ngô Hoàng Nam sinh năm 1999, quê huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã bị công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Trước đó vào lúc 15 h ngày 5 tháng 9, tiến hành kiểm tra hành chính phòng trọ của đối tượng Ngô Hoàng Nam ở khu phố Suối Sâu, phường An Tịnh, thị xã Trảng Bàng.
Lực lượng công an phát hiện đối tượng Nam tàng trữ 3 bịch ma túy có khối lượng trên 3,1 gram, đồng thời thu giữ một khẩu súng rulo.
Và 6 viên đạn được cất giấu trong nhà của đối tượng.
Tiến hành kiểm tra nhanh, đối tượng dương tính với chất ma túy.
Bước đầu Nam thừa nhận do nghiện ma túy nên đã mua về để sử dụng.
Còn súng và đạn đối tượng đặt mua trên mạng để phòng thân.
Nam là đối tượng từng nghiện ma túy và đưa đi cai nghiện bắt buộc, có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sử dụng mạng xã hội Facebook làm quen, dụ dỗ các bé gái đang tuổi dậy thì để thực hiện hành vi giao cấu.
Dương Văn Hiếu trú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông vừa bị công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng bắt khẩn cấp.
Hiếu là đối tượng đã từng có một tiền án về tội giao cấu với trẻ em.
Tiếp nhận thông tin một bé gái 12 tuổi trú tại huyện Hòa Vang bị một nam thanh niên không rõ lai lịch cưỡng hiếp.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Hòa Vang đã khẩn trương điều tra và xác định Hiếu là nghi can.
Hiếu đã sử dụng Facebook giả có tên là Nam Nguyên để làm quen, dụ dỗ trẻ em đang tuổi dậy thì để thực hiện hành vi giao cấu.
Vào tối ngày 6 tháng 9, lực lượng công an bắt khẩn cấp Hiếu khi đối tượng đang dụ dỗ một bé gái tại xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Qua đấu tranh, Hiếu đã thừa nhận hành vi của mình và khai đã dụ dỗ nhiều em bé gái khác.
Liên quan đến vụ bé gái 2 tuổi bị cô giáo đánh liên tiếp vào mặt tại Trung tâm Giáo dục Hòa nhập.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội cho biết đã cho thôi việc nữ giáo viên này.
Ngoài ra, đến thời điểm hiện tại thì trung tâm này cũng đã bị đình chỉ hoạt động để phối hợp với cơ quan chức năng phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, một cháu bé 2 tuổi do có dấu hiệu chậm nói nên được gia đình cho đi học can thiệp tại Trung tâm Giáo dục Hòa nhập ở xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai.
Sau khi phát hiện sự việc con mình từ lớp trở về với khuôn mặt đỏ, tâm lý sợ sệt, gia đình đã yêu cầu chủ cơ sở kiểm tra camera.
Qua đó đã phát hiện trong một giờ học, nữ giáo viên đã dùng tay đánh liên tiếp vào mặt cháu bé khiến cháu bé vô cùng hoảng sợ.
Sáng nay, phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ gây rối trật tự công cộng do Nguyễn Xuân Hương Trang tức Trang Nemo đã diễn ra tại Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử cho rằng việc đánh nhau diễn ra trong cửa hàng quần áo của bị cáo Trang.
Các bị cáo liên tục tấn công bà Phạm Lệ Khanh, người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Mặc dù cơ quan chức năng và chính quyền đã ngăn chặn nhưng bị cáo Trang vẫn giật khẩu trang của Khanh.
Tại phiên phúc thẩm, các bị cáo không đưa ra được các tình tiết mới.
Vì vậy, tuy cân nhắc tình tiết giảm nhẹ, nhưng hội đồng xét xử nhận thấy hành vi của các bị cáo là xem thường pháp luật, công khai đánh người nơi công cộng, xâm phạm nghiêm trọng trật tự xã hội nên cần có bản án nghiêm khắc để răn đe.
Trước đó vào ngày 16 tháng 6, Tòa án Nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Nguyễn Xuân Hương Trang, Phạm Quyền Quy và Nguyễn Ngọc Khương cùng 9 tháng tù, Phan Hoàng Nam 1 năm tù cùng với tội gây rối trật tự công cộng.
Vào tối qua, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng phối hợp với công an phường Hòa Minh đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Thái Đình Khà, 30 tuổi, trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, chuyên thực hiện việc trộm cắp tại các khu shop house, biệt thự liền kề trên địa bàn. Chi tiết có trong cụm tin vắn.
Trước đó, thông tin về những vụ trộm cắp xảy ra liên tục tại các khu biệt thự liền kề trên đường Nguyễn Sinh Sắc. Sau nhiều ngày nỗ lực điều tra truy xét, vào tối ngày 8 tháng 9, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang Khả vừa thực hiện xong hành vi trộm cắp đang trên đường tẩu tán tài sản. Chỉ đi.
Tại cơ quan công an, Khả thừa nhận do thấy các nhà trong khu biệt thự không có người trông coi nên nảy sinh ý định và xông vào dùng xà beng tháo rỡ khung nhôm của các cửa đem bán.
Lấy tiền tiêu xài. Qua đấu tranh, Khả còn khai nhận vào đầu tháng 9 cũng thực hiện một vụ trộm cắp tương tự, lấy tiền để mua ma túy sử dụng. Thử test nhanh, Khả dương tính với chất ma túy.
Tại tỉnh Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt cũng đã bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Phước Lộc sinh năm 1997, trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, từ cuối tháng 7 năm 2023, Lộc thường khởi hành.
Lúc 19 giờ đi xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh lên thành phố Đà Lạt vào lúc rạng sáng, rồi tìm kiếm những nơi nào người dân sơ hở tài sản để ra tay trộm cắp.
Sau khi trộm, Lộc điều khiển xe mô tô về thành phố Hồ Chí Minh rồi giao bán trên mạng xã hội.
Cơ quan công an xác định đến ngày 4 tháng 9 năm 2023, Lộc gây ra ít nhất 11 vụ trộm cắp trên địa bàn, trong đó có 9 vụ trộm xe máy, một vụ trộm xe đạp đua và một vụ trộm tài sản trong cốp xe do không phá được khóa.
Hiện cơ quan công an đã truy thu được 3 chiếc xe máy và chiếc xe đạp cùng các tăng vật phá khóa xe.
Mở rộng điều tra, Công an thành phố Đà Lạt triệu tập 3 đối tượng để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tuấn Thanh.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số 558 Bình Quới, phường 28, quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh về tội sản xuất trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với Vũ Mạnh Cường.
Sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại 674 Đường Láng, phường Láng Hạ, quận Đống Đa.
Thành phố Hà Nội về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Nam Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội là đối tượng Hà Thị Trang, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 4, thị trấn Nông Trường Liên Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.